Gần 60% người được hỏi sẵn sàng chi từ 41.000 đồng cho một lần đi cà phê gặp gỡ.
Theo khảo sát của ipos.vn, đây được coi là yếu tố bất ngờ trong một năm kinh tế khó khăn.
Báo cáo thị trường kinh doanh ẩm thực tại Việt Nam năm 2023 của iPOS.vn vừa tiết lộ.
Những thói quen chi tiêu của người Việt trong mảng F&B.
Theo kết quả báo cáo, hơn 17% thực khách ra ngoài ăn hàng ngày.
Trong đó có 29% người khác thừa nhận ra ngoài ăn 3 đến 4 lần một tuần.
Con số này tăng mạnh so với tỷ lệ gần 18% cuộc khảo sát năm 2022.
Mặc dù kinh tế khó khăn, chi tiêu cho các dịch vụ F&B vẫn gia tăng đáng kể.
Thực khách dự kiến giữ nguyên, thậm chí tăng mức chi tiêu cho ẩm thực trong năm 2023.
Điều này trùng với dự báo trong báo cáo thị trường kinh doanh ẩm thực Việt Nam năm 2022 của iPod.vn.
Theo dữ liệu mới được Tổng cục Thống kê công bố.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI quý 1 năm 2024 tăng 3,77% so với cùng kỳ năm 2023.
Bên cạnh đó, chỉ số giá nhóm nước sinh hoạt tăng 10,58% do nhu cầu sử dụng nước tăng.
Cùng với động thái tăng giá nước ở một số tỉnh thành khiến CPI chung tăng 0,06 điểm phần trăm.
Chỉ số giá nhóm điện sinh hoạt tăng 9,38% khi nhu cầu sử dụng điện tăng.
Cùng với việc EVN điều chỉnh mức giá bán lẻ điện bình quân, góp phần làm CPI chung tăng 0,31 điểm phần trăm.
Đáng chú ý, chỉ số giá nhóm nhà ở và vật liệu xây dựng tăng 5,4% do giá xi măng.
Giá cát tăng theo giá nguyên vật liệu đầu vào và giá nhà thuê tăng làm CPI chung tăng 1,02 điểm phần trăm.
trong quý i năm hai nghìn hai mươi bốn
2024, lạm phát cơ bản bình quân tăng 2,81% so với cùng kỳ năm trước.
Thấp hơn mức CPI bình quân chung chủ yếu do giá lương thực, xăng dầu, giá dịch vụ y tế và giá dịch vụ giáo dục tăng.
Năm 2024, Việt Nam hoàn toàn có khả năng xuất khẩu cà phê đạt 5 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, để xuất khẩu cà phê đạt 5 tỷ đô la Mỹ một cách bền vững cho nhiều năm sau.
Thì không hề dễ vì những biến động bất thường của giá cà phê hiện nay.
Giá trị xuất khẩu cà phê Việt Nam tăng đều đặn qua các năm từ 2,7 tỷ đô la Mỹ năm 2020.
Đã tăng lên 4,2 tỷ usd năm.
Giá trị xuất khẩu cà phê hứa hẹn cán mốc 5 tỷ đô la Mỹ trong năm nay.
Tuy nhiên, khi giá cà phê tăng đột biến như hiện nay, doanh nghiệp Việt Nam lại gặp nhiều khó khăn.
Nhà cung ứng không cung cấp đủ hàng hoặc doanh nghiệp thua lỗ, bù lỗ bằng giá cao.
Do đó cần giải pháp để xuất khẩu cà phê đạt 5 tỷ đô la Mỹ một cách bền vững cho nhiều năm tiếp theo.
Theo dữ liệu mới được Tổng cục Thống kê công bố, cuối tháng 3.
Mức huy động vốn của các tổ chức tín dụng giảm 0,76% so với cuối năm 2023.
Tuy nhiên, hiện thị trường huy động vốn có diễn biến đáng chú ý là có thêm nhiều ngân hàng tăng lãi suất huy động.
VPBank đã áp dụng biểu lãi suất huy động mới từ ngày 27 tháng 3 với việc điều chỉnh tăng ở tất cả các kỳ hạn.
Exim Bank cũng tăng thêm 0,3 điểm phần trăm lãi suất huy động ở các kỳ hạn 1 đến 3 tháng.
Tại SHB, biểu lãi suất tiết kiệm mới có hiệu lực từ ngày 23 tháng 3 năm 2024 và tăng ở khá nhiều kỳ hạn.
Sài Gòn Bank áp dụng biểu lãi suất huy động mới từ ngày 18 tháng 3.
Trong lần điều chỉnh này, ngân hàng đã tăng lãi suất ở nhiều kỳ hạn với mức tăng 0,1 đến 0,4 điểm phần trăm.
Động thái tăng lãi suất vừa qua là diễn biến hiếm thấy kể từ năm 2023 đến nay.
Năm 2023, mặc dù lãi suất thấp nhưng lượng tiền gửi vào ngân hàng vẫn tăng trưởng mạnh và đạt 13,8 triệu tỷ đồng, cao nhất trong lịch sử.
Các ngân hàng đã công bố lãi suất cho vay bình quân theo quy định.
Hiện lãi suất cho vay bình quân vẫn đang ở mức rất cao, từ gần 9 đến 10% một năm, cách xa lãi suất huy động.
Mặc dù lãi suất tiền gửi tiết kiệm đã giảm sâu xuống đáy, nhưng lãi suất cho vay bình quân vẫn ở mức cao.
Tại BIDV, lãi suất ở mức chung là 6,49% một năm, chênh lệch giữa lãi suất cho vay bình quân với huy động vốn bình quân là 3,12% một năm.
VIB công bố lãi suất cho vay bình quân của khách hàng cá nhân với khoản vay ngắn hạn là 7,29% một năm, vay trung và dài hạn là 8,6% một năm.
Tiên Phong Bank công bố lãi suất cho vay bình quân với khách hàng cá nhân là 8,85%, khách hàng doanh nghiệp là 7,34% và chênh lệch lãi suất bình quân thực tế ở mức 3,75% một năm.
Lãi suất cho vay bình quân 8 đến 9% một năm khiến nhiều cá nhân và doanh nghiệp sẽ phải trả lãi vay ở mức cao hơn từ 11 đến 12% một năm.
Luật đất đai 2024 đang được chính phủ, doanh nghiệp, người dân kỳ vọng sẽ sớm có hiệu lực từ mùng 1 tháng.
sớm hơn là một bảy hai nghìn hai mươi bốn
luật đất đai hai nghìn hai mươi bốn đang được chính phủ doanh nghiệp người dân kỳ vọng sẽ sớm có hiệu lực từ một bảy hai nghìn hai mươi bốn sớm hơn là một bảy hai nghìn hai mươi bốn

Tác động lớn nhất đến việc tăng giá của căn hộ chung cư thời gian qua, nhất là khi nhu cầu tìm mua nhà ở của người tiêu dùng luôn ở mức cao. Các chuyên gia nhận định, nguồn cung căn hộ chung cư sụt giảm là nguyên nhân chính khiến giá căn hộ chung cư tăng mạnh. Tại Hà Nội, giá bán sơ cấp quý 1 năm 2024 ghi nhận ở mức 56 triệu đồng một mét vuông, tăng 5% theo quý và tăng 19% theo năm.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, giá bán sơ cấp ghi nhận ở mức 62 triệu đồng một mét vuông, tăng 0,1% theo năm và giảm 3% theo quý.
Sản lượng điện tiêu thụ bình quân tại thành phố Hồ Chí Minh đạt 78,13 triệu kWh một ngày.
Cao hơn 12%, tương đương 8,38 triệu kWh một ngày so với cùng kỳ năm 2023 do nhiệt độ môi trường tăng.
Sản lượng điện bình quân tại thành phố Hồ Chí Minh hiện đang tăng mạnh.
Sản lượng bình quân một ngày trong tháng 3 của thành phố Hồ Chí Minh tương đương sản lượng bình quân một ngày của tháng 4 năm 2023.
Tháng có sản lượng tiêu thụ điện trung bình ngày cao nhất năm ngoái.
EVN Tp Hcm nhận định tiền điện của các hộ gia đình trong tháng 3 sẽ tăng mạnh.
Do tỷ lệ khách hàng sử dụng từ bậc thang giá điện bậc 6 tăng cao hơn 30%.
Trong khi đó, những tháng trước chỉ có khoảng 20.
Trong tổng số hơn 2,6 triệu khách hàng ở thành phố.
Khi điện sử dụng ở bậc 5 và bậc 6 tăng ở tỷ lệ cao.
Lượng sử dụng điện tăng sẽ dẫn đến hóa đơn tiền điện cao hơn các tháng trước.
bộ công thương đang phối hợp xây dựng dự thảo nghị định thay thế nghị định tám mươi ba hai nghìn mười bốn
Nghị định 95/2021 và Nghị định 80/2023 về kinh doanh xăng dầu.
Báo cáo cần nghiên cứu kỹ lưỡng, cần thời gian lấy ý kiến trong 60 ngày theo quy định.
Bộ Công Thương cho rằng nội dung nghị định sẽ có đổi mới vừa mang tính chất bảo đảm mục tiêu.
Cân đối cung cầu xăng dầu, không thiếu hụt nguồn cung, bảo đảm an ninh năng lượng.
Đồng thời tiếp cận theo góc độ thị trường nhưng có sự điều tiết của nhà nước.
Liên quan đến đề xuất để doanh nghiệp tự quyết định giá xăng dầu.
Vụ thị trường cho biết, dự thảo nghị định dự kiến tiến gần hơn với cơ chế thị trường.
Trong đó, nhà nước ban hành nguyên tắc công thức giá để thương nhân kinh doanh xăng dầu.
Chủ động quyết định giá bán.
Tuy nhiên, mức giá này không được cao hơn giá quy định.
Việc điều chỉnh giá sẽ được thực hiện theo kỳ 15 ngày một lần. Thông tin vừa rồi cũng khép lại nhịp sống kinh tế hôm nay.